Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức lễ ra mắt nền tảng cung cấp dịch vụ Trung tâm Điều hành An toàn An ninh mạng SOC, đáp ứng yêu cầu kết nối, chia sẻ thông tin. Đây là nền tảng do 8 doanh nghiệp Việt Nam cung cấp.
Việt Nam đang bước vào tiến trình chuyển đổi số, vì vậy an toàn an ninh mạng là điều kiện cơ bản, là yếu tố sống còn. An toàn an ninh mạng luôn phải đi trước một bước.
Việc ra mắt nền tảng cung cấp dịch vụ Trung tâm điều hành an toàn an ninh mạng sẽ kết nối với Trung tâm giám sát an toàn không gian mạng quốc gia.
Giúp đẩy nhanh tiến độ triển khai, bảo đảm an toàn an ninh mạng theo mô hình 4 lớp, bảo đảm an toàn an ninh mạng cho quá trình chuyển đổi số quốc gia.